Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, dự kiến ước tính sẽ cần khoảng 7.630 tỷ đồng hỗ trợ nhóm lao động tự do.
Lao động hợp đồng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Ngoài ra, Bộ cũng đang kiến nghị chính phủ dành khoảng từ 3.000 đến 5.000 tỷ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp để đào tạo lại cho 1 triệu lao động.
Hiện đã có 45 trên tổng số 63 tỉnh thành đã rà soát xong các nhóm lao động khó khăn.
Tỉnh đã giải quyết việc tạm dừng đóng 300 tỷ đồng bảo hiểm hưu trí, tử tuất cho 900 doanh nghiệp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã đề nghị các địa phương doanh nghiệp triển khai đúng có hiệu quả nghị quyết 42 và quyết định 15 của Chính phủ.
Các doanh nghiệp cần ưu tiên hàng đầu là tập trung tái cấu trúc lại nguồn nhân lực đi đôi với đổi mới công nghệ và chuỗi giá trị.
Ngoài ra, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ trình với Thủ tướng ban hành chỉ thị về đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề.
Sẽ đề xuất và tham mưu với chính phủ dành 3.000 đến 5.000 tỷ đồng từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp để đào tạo lại cho khoảng 1 triệu lao động và cấp chứng chỉ.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ triển khai cấp phép lao động cho chuyên gia, nhà quản lý và lao động kỹ thuật nước ngoài vào Việt Nam một cách phù hợp, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.